Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Quốc Dũng 54 tuổi và Nguyễn Quốc Bảo 32 tuổi về tội giết người và chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 9 giờ ngày 15 tháng 7, Nguyễn Quốc Bảo trú tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang, đi từ huyện Xuyên Mộc đến huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Khi đi đến chốt kiểm dịch của xã Thắng Hải, huyện Hàm Tân thì bị tổ công tác của chốt kiểm dịch ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra vì vi phạm quy định phòng chống dịch, nhưng Bảo không chấp hành mà còn dùng dao đe dọa cán bộ trong chốt kiểm soát.
Sau đó Bảo quay đầu xe chạy về nhà ở ấp Phú Lâm, xã Hòa Hiệp và cùng với cha ruột là Nguyễn Quốc Dũng cố thủ trong nhà.
Khi lực lượng chức năng huy động khoảng 20 người đến vận động Bảo về trụ sở làm việc thì Bảo cùng cha cầm dao dựa chém vào lực lượng công an.
Trong đó Bảo chém gây trọng thương ở cánh tay trái của Thượng úy Hoàng Văn Dương và thương tích cho một số cán bộ công an xã Hòa Hiệp.